Trong những ngày tới, thời tiết trên các vùng biển của nước ta chủ yếu là nắng ráo, mưa rông thì xảy ra ở một vài nơi.
Đáng lưu ý đó là sự hoạt động mạnh lên của đới gió Tây Nam trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa và khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Gió Tây Nam hoạt động ở mức cấp 5 có lúc cấp 6, gây ra tình trạng biển động nhẹ ở khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.